Thưa quý vị, chỉ sau 11 giờ gây ra vụ cướp giật tài sản, hai đối tượng Đoàn Trọng Nghĩa và Lê Thanh Khoa cùng trú tại thành phố Sóc Trăng đã bị công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi trên.
Vào khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 2, Nghĩa chở Khoa đến phường 3 thành phố Sóc Trăng thì phát hiện một người phụ nữ đang quét sân, trên cổ có đeo hai sợi dây chuyền.
Lúc này Khoa xuống xe đến gần người phụ nữ rồi giật hai sợi dây chuyền, sau đó lên xe tẩu thoát. Hai đối tượng đã đem bán được hơn 80 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an thu hồi một sợi dây chuyền vàng khoảng 2,6 chỉ. Ngoài ra còn thu giữ số tiền trên 39 triệu đồng cùng nhiều lắc tay, dây chuyền, bông tai bằng vàng và nhiều tăng vật có liên quan.